Thưa quý vị, phát biểu tại cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình tại Gaza.
Tổng thư ký Antonio Guterres cảnh báo hệ thống hỗ trợ nhân đạo tại dải đất đang đối mặt với nguy cơ sụp đổ hoàn toàn.
Và hiện không có biện pháp nào bảo vệ thường dân khi hơn 17.000 người Palestine đã thiệt mạng.
Trong đó có hơn 4.000 phụ nữ và 7.000 trẻ em.
Kể từ khi xung đột bùng phát vào ngày 7 tháng 10, giao tranh cũng đã khiến hàng chục nghìn người khác bị thương.
Nhiều người mất tích, hơn 60% nhà cửa tại Gaza bị phá hủy hoặc hư hại.
Hơn 500 cơ sở hạ tầng dân sự như trường học, bệnh viện, cơ sở tôn giáo trở thành mục tiêu và khoảng 85% dân số phải di tản.
Ông cũng cảnh báo về nguy cơ xảy ra nạn đói nghiêm trọng tại Gaza khi tới 97% hộ gia đình tại phía bắc dải đất không có đủ lương thực.
Đáng chú ý, ngày 6 tháng 12, trong một cuộc phỏng vấn với CNN, người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel.
Ông Jonathan Conricus thống kê, cứ hai thường dân Palestine thiệt mạng thì chỉ có một phiến quân Hamas bị tiêu diệt.
Và theo vị này thì đó là một tỷ lệ chấp nhận được.
Cố vấn an ninh ba nước Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản ngày 9 tháng 12 tái khẳng định Triều Tiên có nghĩa vụ tuân thủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân và ngừng hoạt động hợp tác quân sự.
Ngoài ra, trong cuộc hội đàm ba bên tại Seoul, Hàn Quốc, giới chức ba nước Mỹ, Hàn, Nhật cũng nhất trí tăng cường hợp tác an ninh trong liên minh.
Bao gồm cả việc chia sẻ dữ liệu cảnh báo tên lửa Triều Tiên theo thời gian thực.
Và lên kế hoạch cho các cuộc tập trận chung trong tương lai.
Cũng trong ngày 9 tháng 12, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cho biết nước này quyết tâm phóng thêm các vệ tinh trinh sát quân sự trong tương lai.
Những vệ tinh này sẽ được mô phỏng theo vệ tinh Malligyong 1 mà Bình Nhưỡng phóng vào tháng 11 vừa qua.
Và sẽ giúp Bình Nhưỡng nhận các cảnh báo sớm nếu xảy ra các đòn tấn công từ đối phương.
Dữ liệu chính thức của Trung Quốc cho thấy trong 11 tháng của năm nay, tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và Nga.
Đạt gần 220 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 27% so với cùng kỳ, lần đầu tiên trong lịch sử vượt mốc 200 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu của Trung Quốc sang Nga là hơn 100 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu của Trung Quốc từ Nga đạt gần 120 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ tính trong tháng 11 vừa qua, kim ngạch thương mại song phương tăng lên 21,5 tỷ đô la Mỹ.
Lập mức cao mới kể từ khi xung đột giữa Nga, Ukraine nổ ra đầu năm 2022.
Con số kim ngạch song phương tháng 11 cũng đã đạt mục tiêu hai nước đặt ra năm 2019.
Sớm một năm so với kế hoạch, đồng thời cũng vượt tổng kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước của cả năm 2020.
Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 24 giữa Trung Quốc và Liên minh châu Âu EU diễn ra hôm 7 tháng 12 là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa hai bên sau 4 năm.
Trong bối cảnh cả Trung Quốc và EU đều đang nỗ lực thu hẹp bất đồng trong hàng loạt vấn đề.
Từ kinh tế, thương mại tới cuộc xung đột Ukraine.
Tại cuộc hội đàm với Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen ngày 7 tháng
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã mô tả cuộc hội đàm song phương là điểm khởi đầu mới cho mối quan hệ Trung Quốc-EU.
Ông đồng thời nhấn mạnh hai bên cần tăng cường sự tin cậy lẫn nhau về mặt chính trị, xây dựng sự đồng thuận chiến lược và xóa bỏ mọi hình thức can thiệp.
Năm nay đánh dấu kỷ niệm 20 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Toàn diện Trung Quốc EU. Ở điểm khởi đầu mới này của quan hệ Trung Quốc EU, chúng ta cần nhìn lại lịch sử, định hướng xu hướng của thế giới.
Hành động khôn ngoan, tinh thần trách nhiệm và duy trì cách tiếp cận đúng đắn về mối quan hệ hai bên.
Trung Quốc và EU nên là đối tác hợp tác cùng có lợi.
Liên minh châu Âu và Trung Quốc vốn có sự khác biệt lớn trong một loạt vấn đề.
Từ quan hệ kinh tế, thương mại đến lập trường trái ngược nhau liên quan cuộc xung đột Ukraine.
Vào tháng 9, Liên minh châu Âu thông báo mở một cuộc điều tra về các khoản trợ cấp của Trung Quốc.
Dành cho các nhà sản xuất xe điện trong bối cảnh lượng nhập khẩu ô tô Trung Quốc tăng vọt.
Đe dọa tương lai của các nhà sản xuất ô tô châu Âu.
Trung Quốc đã chỉ trích động thái này là hành vi bảo hộ, cho rằng sự tăng trưởng nhanh chóng của ngành công nghiệp xe điện.
Là do đổi mới công nghệ, cạnh tranh tự do và chuỗi cung ứng công nghiệp hoàn chỉnh.
Những gì chúng ta đang thấy hiện nay là các cuộc tiếp xúc cao nhất giữa Liên minh châu Âu và Trung Quốc.
Hai bên đã gặp nhau, ngồi xuống và nói chuyện về những điều thực sự quan trọng.
Bởi vì có những vấn đề trong mối quan hệ song phương và cách tốt nhất để giải quyết đó là phải thẳng thắn bày tỏ mối quan tâm của mình.
Xây dựng niềm tin và thử xem liệu hai bên có thể tìm ra được giải pháp hay không.
Tại hội nghị, cả Trung Quốc và Liên minh châu Âu đều cho thấy thiện chí cải thiện quan hệ.
Trung Quốc đã tỏ ý sẵn sàng mở rộng hơn nữa thị trường cho đầu tư châu Âu.
Mở rộng chính sách miễn thị thực đơn phương cho 6 quốc gia châu Âu.
Bao gồm Pháp và Đức, cũng như giải quyết vấn đề thâm hụt thương mại giữa hai bên.
Trong khi đó, các nhà lãnh đạo châu Âu cũng nhiều lần nhấn mạnh cách tiếp cận giảm thiểu rủi ro nhưng không tách rời trong quan hệ với Trung Quốc.
Các nguồn tin tại châu Âu và Trung Quốc cho biết cả hai bên đang tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác tốt nhất có thể.
Sau nhiều giờ tranh luận căng thẳng, các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU và các nhà lập pháp Nghị viện châu Âu.
Đã đạt được thỏa thuận về các quy tắc trí tuệ nhân tạo đầu tiên trên thế giới.
EU coi đây là một thỏa thuận lịch sử, mở đường cho việc quản lý và điều chỉnh các mô hình trí tuệ nhân tạo.
Ví dụ như là ChatGPT. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn quốc tế ngay sau đây.
Liên minh châu Âu EU đã đạt được thỏa thuận về quy định toàn diện sử dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Đạo luật yêu cầu các mô hình nền tảng như ChatGPT phải tuân thủ nghĩa vụ minh bạch trước khi đưa ra thị trường.
Các mô hình nền tảng có tác động lớn đối với rủi ro hệ thống sẽ phải tiến hành đánh giá mô hình.
Giảm thiểu rủi ro, báo cáo với Ủy ban châu Âu về các sự cố nghiêm trọng.
Bảo đảm an ninh mạng và báo cáo về hiệu quả sử dụng năng lượng.
Cơ quan này sẽ có quyền phạt tới 7% doanh thu công ty hoặc tới 35 triệu euro.
Tương đương với 37,7 triệu đô la Mỹ đối với những bên vi phạm.
Với thỏa thuận này, EU đang tiến gần đến việc trở thành khu vực đầu tiên trên thế giới ban hành luật quản lý AI.
Theo số liệu của cơ quan thời tiết, nhiệt độ tại thành phố Sydney, Australia đã lên tới 38,9 độ C.
Mức cao nhất trong 3 năm.
Trong khi tại thị trấn Penrith, phía tây thành phố Sydney, nhiệt độ đã lên tới 41,4 độ C.
Các bãi biển tại Sydney đã chật kín người do người dân muốn hạ nhiệt trong những ngày nắng gắt.
Tuy nhiên, nhà chức trách cảnh báo người lớn tuổi và trẻ em cần dùng quạt điều hòa.
hoặc đến các tòa nhà mát mẻ để tranh nóng.
Còn tại bang New South Wales đã xảy ra hơn 70 vụ cháy rừng.
Trong đó có 29 đám cháy vẫn đang ngoài tầm kiểm soát.
Hòa chung không khí Giáng sinh đang rộn ràng ở nhiều nơi trên thế giới.
Mới đây, tại thị trấn Gubbio ở miền trung Italia, cây thông Noel bằng ánh sáng lớn nhất thế giới.
Đã chính thức được lên đèn, thu hút đông đảo du khách tới chiêm ngưỡng.
Đây là hoạt động truyền thống của thị trấn Gubbio khi toàn bộ một bên sườn của ngọn đồi.
Nằm ở độ cao 900 mét so với mặt nước biển, được thắp sáng theo hình dáng của một chiếc cây thông Giáng sinh.
Cây thông này cao 750 m, rộng 450 m, được trang trí bằng đèn nhiều màu sắc.
Đây là hoạt động đã có từ năm 1981.
Đến năm 1991, cây thông Noel đặc biệt này đã được sách kỷ lục Guinness ghi nhận là cây thông lớn nhất thế giới.
Nước Anh là quốc gia được đánh giá là chậm trễ trong việc đạt mục tiêu không phát thải ròng vào năm 2050.
Tuy nhiên, một ngôi làng ở quốc gia này đang nỗ lực hướng tới không khí thải carbon.
Bằng cách lắp đặt máy bơm nhiệt lớn chạy từ năng lượng tái tạo, cung cấp hệ thống sưởi trong các hộ gia đình.
Trong một cánh đồng yên tĩnh ở Swartham Prior, miền đông nước Anh.
Một máy bơm nhiệt khổng lồ đang tạo ra đủ năng lượng để cung cấp cho các hộ gia đình trên khắp ngôi làng.
Đây là dự án thí điểm thử nghiệm sử dụng năng lượng tái tạo ở một quốc gia.
Đang được đánh giá là tụt hậu trong nỗ lực đạt mục tiêu net zero.
Chúng tôi có thể kết nối tối.
Đa 300 ngôi nhà, toàn bộ ngôi làng chạy bằng năng lượng sạch.
Nguồn năng lượng này được cung cấp thông qua các nguồn năng lượng tái tạo.
Theo đúng nghĩa đen, từ electron đầu tiên đến kilowatt cuối cùng hoàn toàn không phát thải.
Nước Anh nếu muốn đạt được mục tiêu phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Sẽ cần phải khử carbon cho hơn 28 triệu ngôi nhà.
Đây là một thách thức lớn vì 85% dân số phụ thuộc vào khí đốt, rẻ hơn nhiều so với điện.
Nhưng đối với dự án tạo ra máy bơm nhiệt lớn này.
Quá trình chuyển đổi năng lượng tại Anh đang được đánh giá là khả thi.
Giúp Anh đạt được mục tiêu net zero trong gần 30 năm tới.
Đây là cách hiệu quả nhất để sưởi ấm một tòa nhà.
Nó sẽ giúp bạn tiết kiệm năng lượng, loại bỏ những thứ cũ không hiệu quả.
Bạn đưa vào một cái gì đó mới, đó là sáng tạo, sử dụng điện xanh trong tương lai, bảo vệ môi trường.
Tại ngôi làng Swadham Prior, chi phí lắp đặt máy bơm nhiệt lớn dao động khoảng 15 triệu đô la Mỹ.
Trong đó 3,7.
Triệu đô la Mỹ được trích từ khoản trợ cấp của chính phủ.
Số tiền còn lại các hộ gia đình sẽ hoàn trả trong 60 năm.
Hiệp hội Máy bơm nhiệt Anh cho biết.
Nhu cầu đối với các dự án như tại ngôi làng Swahambrior sẽ chỉ tăng.
Bởi chi phí của quá trình chuyển đổi năng lượng được quản lý dễ dàng hơn.